Ngày 18 tháng 9, thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, theo Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Lúc 14 h 30 phút ngày 17 tháng 9, có 60 người Việt Nam đã tháo chạy từ một cơ sở kinh doanh.
Tại ấp Bà Vẹt Kandan thuộc phường Bà Vẹt, thành phố Bà Vẹt, tỉnh Svay Rieng về phía cửa khẩu Bà Vẹt.
Trong quá trình chạy trốn thì bốn người đã bị phía cơ sở kinh doanh bắt lại.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã chủ động.
Nhanh chóng liên hệ với các cơ quan chức năng của Campuchia để tìm hiểu vụ việc.
Tiến hành xác minh thân nhân, làm thủ tục để tiếp nhận và đưa người về nước.
Đồng thời đề nghị phía Campuchia can thiệp giải cứu những người còn lại.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, cảnh sát Campuchia đã yêu cầu công ty giao nộp thêm 11 công dân Việt Nam.
Nâng tổng số liên quan tới vụ việc lên 67 người.
Hiện các công dân đang được cảnh sát Campuchia bảo vệ và lấy lời khai.
Đại sứ quán và Bộ đội Biên phòng Việt Nam đang phối hợp với Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao.
Các cơ quan chức năng Campuchia để đưa công dân về nước trong thời gian sớm nhất.
Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo đại sứ quán đảm bảo đầy đủ điều kiện sinh hoạt cho công dân.
Trong quá trình đợi làm thủ tục về nước, tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại.
Ra soát khả năng còn công dân Việt Nam tại cơ sở trên, yêu cầu điều tra nguyên nhân và xử lý vụ việc.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Trong trường hợp công dân cần hỗ trợ, đề nghị liên hệ với các cơ quan chức năng của Bộ Ngoại giao.
đại sứ quán việt nam tại campuchia số điện thoại cộng tám trăm năm mươi năm hai trăm ba mươi bảy hai trăm sáu mươi hai bảy mươi bốn
Tổng lãnh sự quán tại Sihanoukville, số điện thoại +855 349 340 39.
tổng đài bảo hộ công dân số điện thoại cộng tám mươi bốn chín trăm tám mươi một tám nghìn bốn trăm tám mươi bốn tám mươi bốn
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ án gây rúng động dư luận người chồng chém lười hai tay người vợ tại Đồng Nai.
Vào ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Thái Xuân Bình, 34 tuổi, trú tại huyện Long Thành để điều tra về tội cối gây thương tích.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan điều tra xác định vào khoảng 13 h 20 chiều ngày 13 tháng 9.
Bình nghi ngờ vợ mình ngoại tình nên hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Trong lúc bức xúc cố tra hỏi vợ, người vợ đã thừa nhận có tình cảm với người khác.
Nên Bình đã tức giận chạy xuống bếp lấy một con dao dài khoảng 40 cm chém.
Nhiều nhát vào người vợ.
Lúc bị chém, vợ Bình đã đưa tay lên đỡ nên Bình chém lìa tay phải và gần đứt lìa tay trái.
Sau đó Bình gọi điện cho người thân đến chở vợ đi cấp cứu.
Còn Bình đến công an xã Tam An đầu thú.
Bước đầu giám định chỉ riêng cánh tay phải của chị T bị chém đứt lìa không thể nối lại được.
Đã có tỷ lệ thương tật lên đến 61.
Liên quan đến vụ ép xe đâm tử vong nam thanh niên ở Láng Hạ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đã bắt lái xe.
Taxi về hành vi bắt giữ người trái pháp luật, đó là Lê Tùng Lâm sinh năm.
Người đã lái chiếc xe taxi chở đối tượng Lê Văn Thức sinh năm 1900.
Trú tại xã Yên Khói, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Trong suốt quá trình gây án tại Hà Nội và đưa lên Thái Nguyên.
Trước đó vào đêm ngày 15 tháng 9, nhận được tin báo về việc có một nam thanh niên.
Nằm bất tỉnh tại phố Láng Hạ.
Công an quận Đống Đa đã khẩn trương có mặt tại hiện trường và đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng nạn nhân đã tử vong.
Người này được xác định là thanh niên sinh năm 1995, trú tại Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Với tinh thần khẩn trương điều tra truy xét, sau 7 giờ đồng hồ gây án.
Lực lượng công an đã bắt giữ Lê Văn Thức khi đối tượng đang bỏ trốn tại huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Thời điểm bắt giữ đối tượng, lực lượng chức năng đã giải cứu an toàn cô gái đang bị đối tượng khống chế.
Bước đầu xác định đối tượng Thức có quan hệ yêu đương tình cảm với cô gái này.
Tuy nhiên trong thời gian gần đây, Thức thấy có bạn gái có quan hệ thân thiết với nạn nhân.
Nên đã dùng dao đâm vào đầu và ngực nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trung Úy.
Sinh năm 1970, trú tại xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Nguyễn Trung Úy và một người phụ nữ trú tại xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ.
Có quen biết từ trước.
Vào khoảng giữa năm 2021, Úy ngỏ ý muốn mai mối cho cháu gái, cho con trai người phụ nữ này.
Sau đó đối tượng lập tài khoản trên mạng xã hội với tên Trương Thị Quỳnh Anh.
Giả làm cháu gái, chủ động nhắn tin liên lạc với mẹ con nạn nhân.
Úy liên tiếp lấy lý do gặp khó khăn về kinh tế nên từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 8 năm hai nghìn hai mươi ba.
Hai mẹ con nạn nhân đã gửi tổng số tiền hơn 1,9 tỷ đồng đến các tài khoản do Úy cung cấp.
Ngay sau khi nhận được tiền.
Đối tượng đã nhanh chóng chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Và hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc người đàn ông điều khiển xe ô tô.
Chở theo thi thể một người phụ nữ đến công an phường ở tp hcm để đầu thú.
Ngày 19 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tp hcm lấy lời khai người đàn ông để làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 19 tháng 9.
Đỗ Tấn Lộc đã điều khiển xe ô tô đến công an phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm.
Trình báo rằng bản thân đã giết người phụ nữ quê Trà Vinh và chở thi thể nạn nhân đến để đầu thú.
Nhận được tin báo, công an quận 7 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đã có mặt.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường và lấy lời khai đối với Đỗ Tấn Lộc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
theo cáo trạng biệt cáo t trí dũng và các đồng phạm đã bán một trăm bốn mươi chín đất nền
Tại dự án An Phú Tây, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, gây thiệt hại cho nhà nước 127,6 tỷ đồng. Đây là vụ án thứ ba ông Dũng đã bị đưa ra xét xử liên quan đến sai phạm trong quá trình điều hành IBC. Theo cáo trạng, bị cáo Tề Trí Dũng và các đồng phạm đã bán 149 đất nền ở dự án khu tái định cư An Phú Tây, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá thấp hơn thị trường, gây thất thoát hơn 127 tỷ đồng.
Theo truy tố, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IBC.
Là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước, còn công ty phát triển Nam Sài Gòn Sadico là công ty con của IBC.
Năm 1997, Ủy ban Nhân dân tp Hcm giao cho công ty cổ phần đầu tư xây dựng Bình Chánh.
Làm chủ đầu tư dự án tái định cư An Phú Tây có tổng diện tích 47 ha.
Để phục vụ tái định cư cho người dân bị giải tỏa xây dựng tuyến đường Bắc Nhà Bè, Nam Bình Chánh.
Và cụm đô thị DE, khu đô thị Nam Sài Gòn.
Đến cuối tháng 4 năm 2001, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm chuyển giao dự án An Phú Tây.
Cho Sadeco làm chủ đầu tư thay cho công ty cổ phần đầu tư xây dựng Bình Chánh.
Tháng 9 năm 2006, IBC đề nghị Ban quản lý khu Nam bố trí nền đất tái định cư.
Để abc phục vụ tái định cư, nhưng do không còn đủ nền đất theo đề nghị.
Nên ban quản lý đề nghị IBC liên hệ Sadeco để mua lại khu đất mà Sadeco đang dùng để kinh doanh.
Ngày 18 tháng 5 năm 2016, bị cáo Tề Trí Dũng ký tờ trình gửi hội đồng thành viên IBC.
Đề nghị thông qua chủ trương giá bán sỉ đối với các nền đất tại dự án An Phú Tây và được chấp thuận.
Lãnh đạo Sadeco lập tờ trình xin ý kiến lãnh đạo IBC đề xuất chuyển nhượng 35 nền đất.
Với đơn giá 7 triệu đồng một mét vuông cho nhiều cá nhân và được ký duyệt.
Từ năm 2016 đến năm 2018, IBC đã chuyển nhượng 149 nền đất cho các cá nhân, thu 186 tỷ đồng.
Trên thực tế, giá thị trường là hơn 313 tỷ đồng. IBC đã bán với giá thấp hơn thị trường 127 tỷ đồng.
Ibc đã hoàn tất hồ sơ chuyển tên trên các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Với 143 trên 149 nền đất cho bốn cá nhân và những người này tiếp tục chuyển nhượng cho các cá nhân khác.
Nên không thể thu hồi. 6 trên 149 nền đất còn lại chưa thực hiện chuyển tên.
Trước đó ngày 16 tháng 9, bị cáo Tề Trí Dũng bị Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt.
năm năm tù về tội tham ô tài sản trong một vụ án khác.
Tổng hợp bản án 19 năm ở vụ bán rẻ 9 triệu cổ phần cho Nguyễn Kim.
Hiện bị cáo Dũng đang phải chịu mức án 30 năm tù.
Phiên tòa xét xử lần này dự kiến diễn ra từ ngày 19 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9.
Và để phục vụ xét xử, tòa triệu tập 12 đơn vị cá nhân.
Trong đó có Sở Kế hoạch Đầu tư và Sở Xây dựng.
Ngày 19 tháng 9, tổ tuần tra kiểm soát lưu động đồn biên phòng cửa khẩu Cầu Muốn.
Tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện và thu giữ ba chiếc xuồng.
Chở hơn 2 tấn đường cát nhập lậu tại khu vực cánh đồng.
Thuộc ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Theo đó, vào lúc 0 h 30 phút ngày 19 tháng 9, tổ tuần tra kiểm soát lưu động đồn biên phòng Cầu Muốn.
Phối hợp với đội đặc nhiệm thuộc phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp và đội cảnh sát giao thông đường thủy công an tỉnh Đồng Tháp.
Tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn được phân công.
Khi đến khu vực cánh đồng thuộc ấp 1 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã phát hiện hai xuồng máy, một xuồng không gắn máy đang di chuyển từ biên giới vào nội địa.
Nên tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng tuần tra, các đối tượng trên xuồng đã lợi dụng đêm tối chạy thoát.
Tiến hành kiểm tra trên ba xuồng, tổ công tác phát hiện 42 bao đường cát Thái Lan nhập lậu.
Với trọng lượng khoảng 2,1 tấn.
Trong tuần qua, đồn biên phòng Cầu Muốn đã phát hiện hai vụ hàng lậu vô chủ gồm.
Hai gói thuốc lá ngoại và 800 kg đường cát Thái Lan nhập lậu.
Đồn biên phòng Cầu Muốn đã đưa toàn bộ số tăng vật phương tiện về đồn.
Để hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.